Vào tối ngày 23 tháng 4 tại đường Trường Chính dưới khu vực cầu vượt Hòa Cầm của thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, khiến hai người phụ nữ thương vong dưới gầm xe tải trộn bê tông.
Vào thời điểm trên, chị Lê Thị Thảo cùng với chị Nguyễn Thị Diễm Lệ đều trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường Trường Trinh hướng lên cầu vượt Hòa Cầm.
Khi đến nút giao thông nói trên, xe máy bất ngờ va chạm với xe trộn bê tông do tài xế Lê Văn Bình.
Chú tỉnh Quảng Nam điều khiển, lưu thông cùng chiều. Hậu quả chị Lệ ngã dưới gầm xe trộn bê tông tử vong tại chỗ.
Chị Thảo bị thương tích nặng, nguyên nhân vụ việc, tai nạn giao thông vẫn đang được lực lượng chức năng tập trung điều tra.